Từ ngày mười cho tới ngày 15 tháng 8, kết thúc đợt giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 lần thứ hai.
Bà Rịa Vũng Tàu sẽ giãn cách theo chỉ thị số 15 cho tới ngày 15 tháng 8.
Cho tới ngày 25 tháng 8 là thông tin bà Nguyễn Thị Yến, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu khẳng định.
Tại cuộc họp báo trực tuyến vào sáng ngày hôm nay, 11 tháng 8.
Từ nay đến hết ngày 15 tháng 8, tỉnh sẽ tập trung tuyên truyền, nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Tiếp tục thực hiện nghiêm tinh thần chỉ thị 16 và các quy định phòng chống dịch của địa phương.
Từ ngày 15 đến ngày 25 tháng 8, Bà Rịa Vũng Tàu phấn đấu 7 trên 8 huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh đạt trạng thái bình thường mới.
Việc áp dụng biện pháp giãn cách xã hội và các giải pháp kiểm soát dịch bệnh sẽ căn cứ vào tình hình diễn biến cụ thể tại thời điểm ngày 25 tháng 8.
Ở một số khu vực của thành phố Vũng Tàu và thị trấn Long Hải, huyện Long Điền sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị.